Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày đầu tuần, thời tiết của miền Bắc lúc này vẫn đang có sự khác biệt.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội vẫn được hưởng lợi từ khối không khí lạnh yếu lệch đông.
Nên trời đang có mây nhiều, sương mù và sương mù nhẹ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ lúc này trời đã có nắng nhẹ.
Nền nhiệt ngoài trời ở khu vực phía đông đang từ 24 đến 26 độ.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ, mức nhiệt từ 22 đến 24 độ.
Trong ngày hôm nay, ở phía Tây Bắc Bộ từ giờ đến chiều cường độ nắng sẽ tăng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên ở ngưỡng từ 34 đến 37 độ.
Một số nơi có nhiệt độ cao trên 38 độ.
Trời nắng nóng gay gắt ở khu vực Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Trong khi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ phải sau 10 giờ trời mới chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tăng lên ở mức từ 31 đến 33 độ.
Với các tỉnh miền Trung vào thời điểm này, vùng áp thấp phía Tây chưa phát triển.
Thời tiết tạm thời vẫn đang khá.
Là dễ chịu, không mưa, có nắng nhẹ với mức nhiệt độ ngoài trời khoảng 25 đến 27 độ.
Tuy nhiên, trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Chỉ đến trưa và chiều nay thì hầu khắp vùng núi phía Tây, từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Ngãi.
Đều xảy ra nắng nóng với mức nhiệt độ cao 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 38 độ.
Vùng ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi hay khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Chưa nhiều nên trời nắng nhưng chưa xảy ra nắng nóng, mức nhiệt từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đón ngày đầu tuần với thời tiết nắng sớm.
Báo hiệu hôm nay sẽ lại là một ngày nóng nhiều, với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Trên toàn bộ khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 35 đến 37 độ, còn ở khu vực Nam Bộ từ 35 đến 38 độ.
Trời nắng nóng gay gắt ở khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió duy trì hướng đông nam đến nam, cường độ trung bình yếu ở mức cấp 3, cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc ở mức cấp 3, cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.